Chỉ trong tháng 4, cơ quan hải quan đã phối hợp với cơ quan chức năng triệt phá nhiều vụ buôn lậu, thu ngân sách đạt hơn 8 tỷ đồng.
Thống kê từ cuối tháng 3 đến cuối tháng 4 năm 2019, toàn ngành hải quan đã chủ trì phối hợp phát hiện bắt giữ tổng số hơn 1.000 vụ việc vi phạm, trị giá hàng hóa vi phạm ước tính hơn 25,4 tỷ đồng.
Cơ quan hải quan đã thu ngân sách đạt hơn 8,3 tỷ đồng, ra quyết định khởi tố 3 vụ án hình sự, chuyển cơ quan khác khởi tố 6 vụ.
Tổng cục Hải quan cho biết, vi phạm pháp luật về hải quan diễn biến phức tạp, đặc biệt là vận chuyển các chất ma túy trái phép gia tăng, tính chất vụ việc ngày càng nghiêm trọng.
Chỉ trong tháng 4, cơ quan hải quan đã phối hợp với cơ quan chức năng triệt phá nhiều vụ vận chuyển ma túy xuyên quốc gia, góp phần đảm bảo an ninh trật tự xã hội.